Cùng với đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội có văn bản hỏa tốc gửi các đơn vị về tổ chức hoạt động dạy học trực tiếp.
Cho học sinh trung học phổ thông, trong đó bỏ nội dung 14 ngày địa bàn không có F0 mới được mở cửa.
Văn bản gửi Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã, phòng giáo dục và đào tạo các quận, huyện, thị xã.
Và các trường trung học phổ thông cũng như trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên thông báo.
trong đó bỏ nội dung mười bốn ngày điệp bàn không có f mới được mở cửa trong đó bỏ nội dung mười bốn ngày điệp bàn không có f mới được mở cửa
Trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua là 13.649 ca một ngày. Về tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam, kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.280.780 ca nhiễm, đứng thứ 35 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân, Việt Nam đứng thứ 149 trên 223 quốc gia và vùng lãnh thổ. Bình quân cứ 1 triệu người có 12.993 ca nhiễm. Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay, số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1.275.518 ca, trong đó có 1.003.642 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh. Có một tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn trong 14 ngày qua là Bắc Kạn. Về tình hình điều trị, số bệnh nhân khỏi bệnh, bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày là 1.149 ca, tổng số ca được điều trị khỏi là 1.006.459 ca. Về số bệnh nhân nặng đang điều trị là 6.449 ca. Về số bệnh nhân tử vong, từ 17h30 ngày 2 tháng 12 đến 17h30 ngày 3 tháng 12, ghi nhận 200 ca tử vong, trong đó thành phố Hồ Chí Minh có 68 ca, trong đó có 7 ca từ các tỉnh chuyển đến. Tổng số ca tử vong do COVID-19 tại Việt Nam tính đến nay là 25.858 ca, chiếm tỷ lệ 2% so với tổng số ca nhiễm. Trước tình hình số ca mắc mới không ngừng tăng tại một số tỉnh thành, Bộ Y tế đã kiến nghị những chính sách đặc biệt, đặc cách, đặc thù trong phòng chống dịch COVID-19 để đối phó với tình hình dịch bệnh hiện tại.
Thứ trưởng Bộ Y tế Trần Văn Thuấn cho biết, thời gian qua, để đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch, Bộ Y tế đã phải huy động lực lượng nhân lực tham gia xét nghiệm trên diện rộng, tăng cường cơ sở thu dung, điều trị COVID-19, gồm các bác sĩ không chỉ ở chuyên ngành hồi sức, nội, truyền nhiễm mà ở tất cả các chuyên ngành.
Có nhiều trường hợp thực hiện các nhiệm vụ không phù hợp, thậm chí trái với phạm vi hành nghề được ghi trong chứng chỉ hành nghề.
Trong đó, học sinh sinh viên chuyên ngành y là đối tượng chưa có chứng chỉ hành nghề, tham gia các hoạt động lấy mẫu xét nghiệm, tiêm chủng, chăm sóc người bệnh COVID-19.
Các hoạt động nêu trên chưa phù hợp với quy định của luật khám bệnh, chữa bệnh.
Do vậy, Bộ Y tế kiến nghị Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho phép được điều động, sử dụng nhân lực cho công tác phòng chống dịch COVID-19.
Mà không phụ thuộc vào phạm vi hành nghề và phạm vi hoạt động chuyên môn được ghi trong chứng chỉ hành nghề.
Dự thảo nghị quyết về nội dung trên quy định, trong trường hợp dịch lây lan nhanh từ tỉnh này sang tỉnh khác.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến tính mạng, sức khỏe con người, cho phép người hành nghề khám bệnh, chữa bệnh.
Bao gồm cả người nước ngoài đang hành nghề tại Việt Nam, được thực hiện việc khám bệnh, chữa bệnh cho người nhiễm COVID-19.
Theo phân công của người đứng đầu cơ sở thu dung điều trị COVID-19 mà không phải bổ sung phạm vi hành nghề.
Bên cạnh đó, dự thảo cũng cho phép người nước ngoài, người Việt Nam định cư tại nước ngoài đã được cơ quan có thẩm quyền của nước ngoài.
Cấp chứng chỉ hành nghề, tham gia hoạt động khám bệnh, chữa bệnh tại các cơ sở thu dung, điều trị COVID-19.
Theo phân công của người đứng đầu cơ sở y tế.
Điểm mới khác là dự thảo nghị quyết cho phép thực hiện thí điểm khám bệnh, chữa bệnh từ xa với một số nội dung chủ yếu.
Cụ thể, hoạt động khám chữa bệnh từ xa được thực hiện bằng việc tương tác giữa người hành nghề khám chữa bệnh với người bệnh.
Thông qua các phương tiện viễn thông.
Người hành nghề thực hiện khám bệnh, chữa bệnh từ xa phải chịu trách nhiệm về kết quả trần đoán bệnh.
Chỉ định phương pháp chữa bệnh và kê đơn thuốc của mình.
Chi phí khám bệnh, chữa bệnh từ xa do quỹ bảo hiểm y tế, người bệnh và các nguồn khác chi trả.
Trước ý kiến đề nghị cân nhắc, làm rõ hơn về phạm vi thực hiện khám bệnh, chữa bệnh từ xa.
Bộ Y tế đề nghị giữ nguyên như dự thảo là chỉ quy định về nguyên tắc trong nghị quyết.
Và giao Bộ trưởng Bộ Y tế hướng dẫn cụ thể để bảo đảm tính chủ động, linh hoạt động, điều hành hoạt động thí điểm.
Mặt khác, dự thảo nghị quyết còn cho phép một số cơ chế, chính sách trong cấp giấy đăng ký lưu hành thuốc điều trị COVID-19.
Sử dụng thuốc sản xuất trong nước thuộc lô thuốc được sản xuất và phục vụ cấp giấy đăng ký lưu hành trong dự phòng điều trị covid mười chín.